Quảng Bình phải khai báo y tế, thực hiện cách ly tại nhà, cơ sở lưu trú và lấy mẫu xét nghiệm bắt buộc những trường hợp nghi ngờ theo quy định.
Kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh trên các phương tiện vận tải công cộng vào địa bàn tỉnh, đảm bảo an toàn phòng chống dịch theo đúng hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Từ ngày 10 cho đến ngày 12 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án tham mô tài sản và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng đối với 4 bị cáo nguyên cán bộ Sở Y tế gồm Đỗ Thành Trương, nguyên kế toán văn phòng, Phan Ngọc Trâm, nguyên thủ quỹ, Huỳnh Quốc Việt, nguyên giám đốc Sở Y tế tỉnh Cà Mau và Trịnh Minh Khén là nguyên phó phòng tổ chức cán bộ.
Từ năm 2013 cho đến năm 2017, Đỗ Thành Trương và Phan Ngọc Trâm đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao trong việc thu.
đỗ thành trương và phan ngọc trâm đã lợi dụng chức vụ
Được phân công phối hợp với các phòng ban của Sở Y tế trong việc đối chiếu rà soát việc thu nộp tiền học phí theo các công văn của Trường Đại học Y Dược Cần Thơ, nhưng Khén đã không thực hiện. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đỗ Thành Chương 20 năm, Phan Ngọc Trâm 4 năm tù về tội tham ô tài sản, Huỳnh Quốc Việt 2 năm và Trịnh Minh Khén 2 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và thực hiện trách nhiệm bồi thường dân sự số tiền mà các bị cáo có liên quan đã chiếm đoạt.
Liên quan đến việc triệt xóa sới bạc bắt giữ hàng trăm đối tượng, tăng vật thu giữ gần 1 tỷ đồng trên tuyến biên giới.
Mới đây, Công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với 14 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc.